Tại thị trấn Đông Khê, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng.
Ubnd tỉnh Cao Bằng đã tổ chức lễ động thổ tuyến cao tốc Đồng Đăng, tỉnh Lạng Sơn.
Nối Trà Lĩnh tỉnh Cao Bằng và khởi công hai tiểu dự án kết nối tuyến cao tốc vào thành phố Cao Bằng.
Dự án đầu tư xây dựng tuyến cao tốc Đồng Đăng Lạng Sơn Trà Lĩnh Cao Bằng dài 115 km.
Điểm đầu tại nút giao khu vực cửa khẩu Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn.
Điểm cuối tại nút giao đường vào khu kinh tế cửa khẩu Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng.
Tổng mức đầu tư dự án gần 21.000 tỷ đồng, được phân kỳ đầu tư theo hai giai đoạn.
Trong đó giai đoạn 1 sẽ tập trung đầu tư khoảng 93 km.
Giai đoạn 2 dự án sẽ đầu tư tiếp khoảng 22 km với quy mô bề rộng nền đường 17 m.
Mặt đường rộng 14 m với 4 làn xe, vận tốc thiết kế 80 km một giờ.
Dự án được triển khai có ý nghĩa chính trị xã hội quan trọng.
Tạo động lực phát triển kinh tế xã hội của hai tỉnh Cao Bằng và Lạng Sơn.
Bên cạnh đó, dự án thực hiện sẽ đáp ứng nhu cầu vận tải kết nối trung tâm kinh tế chính trị.
Với các tỉnh miền núi phía Đông Bắc, các khu kinh tế, khu du lịch quốc gia, khu công nghiệp.
Phục vụ cho mục tiêu thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh và giữ vững chủ quyền biên giới quốc gia.
Tạo ra một tuyến cao tốc đối ngoại huyết mạch mới.
Kết nối giao thương hàng hóa từ cảng quốc tế Lạch Huyện Hải Phòng qua Trung Quốc, Kazakhstan.
Và sang các nước châu Âu, góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh của nền kinh tế trong nước.